Tại thành phố Hồ Chí Minh với 1.756 ca, tiếp đến là Bình Dương 281 ca, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam từ khi dịch bắt đầu đến nay lên trên 51.000 ca. Trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp tại các tỉnh phía Nam,
Trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã thành lập kho trang thiết bị vật tư tiêu hao dã chiến tại tp hcm.
Bộ Y tế đã giao bộ phận thường trực của Bộ tại tp Hcm có nhiệm vụ cấp phát trang thiết bị, vật tư tiêu hao.
Cho các địa phương trong khu vực.
Bộ Y tế sẽ điều phối 2.000 máy thở chức năng cao cũng như máy thở thông thường cho kho dự trữ này.
Mặt khác, đảm bảo đầy đủ các trang thiết bị cho phòng chống dịch.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khuyến cáo người dân cần ở nhà.
Chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết, hạn chế mọi tiếp xúc của mình với người ngoài xã hội.
Không tụ tập hai người tại khu vực ngoài công sở, bệnh viện, trường học.
Với tất cả các cơ sở chuyển sang trạng thái làm việc online.
Hoặc có biện pháp giãn cách để đảm bảo tất cả các phương án phòng chống dịch.
Tin an ninh trả tự, Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với ba bị cáo.
Là Phùng Văn Nhất, Nông Văn Trường và Hoàng Văn Bắc cùng chú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, trong tháng 9 năm 2020, ba bị cáo đã thực hiện 3 lần đưa người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hưởng lợi bất chính tổng số tiền là 6 triệu 805 nghìn đồng.
Ngoài ra, vào tháng 11 năm 2020, Phùng Văn Nhất còn đón hai người từ biên giới Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Căn cứ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt Phùng Văn Nhất 8 năm tù giam.
Nông Văn Trường và Hoàng Văn Bắc mỗi người 5 năm tù giam.
Cùng ngày, Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 5 năm tù giam.
Đối với bị cáo Đinh Văn Huấn, chú tại xã Ngọc Côn, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi tổ chức cho 5 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua địa phận xã Ly Quốc, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 7,5 triệu đồng về hành vi đăng tải chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đối với một cá nhân sinh năm 1955 là nam giới trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7, tài khoản Facebook của cá nhân trên đã đăng tải bài viết có nội dung.
Hướng dẫn sử dụng và giới thiệu một số loại thuốc nam, thuốc bắc có thể chữa được dịch covid mười chín.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Qua làm việc, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Tự tháo gỡ các bài viết sai sự thật đã đăng tải và cam kết không tái phạm.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Yến.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là đối tượng Giàng Thị Rủ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm ở đầu lông mày phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.